Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Nghiên cứu Quản lý và Phát triển Bền vững phối hợp với Sở Tư pháp thành phố.
Tổ chức khởi động dự án Trang mới cuộc đời, thúc đẩy quyền được khai sinh cho trẻ em khó khăn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn tháng 6 năm 2019 đến tháng 5 năm hai.
Theo đó, dự án sẽ hỗ trợ trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, có giấy tờ tùy thân.
Gồm hỗ trợ kỹ thuật và tài chính cho 130 trẻ được cấp giấy khai sinh trên địa bàn.
Đây cũng là cơ hội để các bên liên quan hiểu rõ hơn quy trình cấp giấy khai sinh.
Và ý nghĩa của tờ giấy khai sinh với cuộc đời các em.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 1,5 triệu trẻ em, trong đó hơn 75.000 trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Trẻ sống trong các hộ nhập cư, di biến động, hộ nghèo.
Hàng ngàn trẻ trong số đó không có giấy tờ tùy thân.
Kết quả rà soát năm 2018, có 518 trường hợp trẻ em chưa được đăng ký khai sinh.
Đã giải quyết đăng ký khai sinh cho 297 trường hợp.
Tuy nhiên, thành phố liên tục phát sinh nhiều trường hợp trẻ chưa được khai sinh cư trú trên địa bàn.